Còn bắt đầu từ ngày hôm nay, người dân có thể đăng ký trực tuyến để được tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Thông qua ứng dụng sổ sức khỏe điện tử hoặc là cổng thông tin tiêm chủng covid mười chín.
Bốn nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19 trên toàn quốc gồm ứng dụng sổ sức khỏe điện tử.
Cổng công khai thông tin tiêm chủng COVID-19, hệ thống hỗ trợ công tác tiêm chủng quốc gia và trung tâm đáp ứng.
Cơ sở dữ liệu của nền tảng được quản lý tập trung, đáp ứng tiêu chuẩn đồng bộ.
Minh bạch về thông tin từ người dân đến các cơ quan quản lý.
Ngoài ra, Bộ Y tế cho biết bắt đầu từ ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ sẽ phát động triển khai.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 toàn quốc.
Theo đó, chiến dịch tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 quốc gia được cho là có quy mô lớn nhất.
Trong lịch sử tiêm chủng của Việt Nam.
Chiến dịch sẽ diễn ra tại 63 tỉnh thành với 19.500 điểm tiêm chủng.
Thông qua chiến dịch, Bộ Y tế kỳ vọng hết năm 2021 sẽ tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho tối thiểu là 50% người dân từ 18 tuổi trở lên và đến hết quý 1 năm 2022 tiêm được hơn 70% dân số.